Tại tỉnh Bắc Kạn, xét nghiệm tất cả các trường hợp phải cách ly do nghi nhiễm virus corona tại địa phương này trong những ngày qua đều có kết quả âm tính với chủng virus nCoV.
Kết quả xét nghiệm cho thấy hai bệnh nhân cách ly ở huyện Ba Bể và một bệnh nhân ở huyện Bắc Nẵm đều âm tính với virus corona.
Các trường hợp này nhập viện với các triệu chứng như ho, sốt và đều là lao động từ Trung Quốc trở về quê trước Tết Nguyên đán.
Mặc dù không có đường biên giới với Trung Quốc nhưng Bắc Kạn là tỉnh có nhiều người lao động trở về từ Trung Quốc để ăn Tết.
Hiện nay tỉnh Bắc Kạn đã có khoảng 500 lao động đang làm việc bất hợp pháp tại Trung Quốc.
Do đó, kiểm soát việc đi lại giữa hai nước của những lao động này gặp không ít khó khăn.
Trước tình hình dịch bệnh viêm phổi cấp diễn biến phức tạp, tỉnh Bắc Kạn đã triển khai phòng dịch ở mức cao nhất.
Tỉnh Bắc Kạn cũng đã quyết định cho học sinh các cấp nghỉ học cho đến hết ngày 9 tháng 2 và ngừng tổ chức tất cả các lễ hội vui xuân.